Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Đặng Mùi Pham.
Trú tại Cao Bằng về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 5 năm 2018, thông qua mạng xã hội Facebook.
Pham quen biết với một em gái sinh năm 2003, trú tại huyện Nguyên Bình, Cao Bằng.
Biết em gái này đang có nhu cầu tìm việc làm nên Pham đã rủ nạn nhân sang Trung Quốc làm việc.
Sau đó thông qua Sĩ Thị Phan, Pham đã lừa bán nạn nhân cho một đôi vợ chồng người Trung Quốc.
Với giá là 40.000 nhân dân tệ và Pham được trả tiền công là 1.000 nhân dân tệ.
Đến ngày 18 tháng 7 năm 2021, nạn nhân đã bỏ trốn và trở về Việt Nam.
Tại thời điểm Đặng Mùi Pham thực hiện hành vi phạm tội thì nạn nhân chưa đủ 15 tuổi.
Căn cứ hành vi phạm tội của bị cáo, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng tuyên phạt bị cáo Đăng Mùi Pham.
Hai năm tù giam về tội mua bán người dưới 16 tuổi.